Sau khi Quốc hội tổ chức lấy phiếu tín nhiệm các chức danh do Quốc hội bầu và phê chuẩn.
Thì tại kỳ họp Hội đồng Nhân dân vừa qua, các địa phương cũng đều tiến hành lấy phiếu tín nhiệm các chức danh do Hội đồng Nhân dân bầu và phê chuẩn.
Đây là việc làm thiết thực góp phần tạo thêm một kênh để đánh giá đúng, trúng, chất lượng đội ngũ cán bộ và cá nhân từng người.
Bởi lẽ, những chức danh do Hội đồng Nhân dân bầu và phê chuẩn đều là những cán bộ nắm giữ những vị trí quan trọng trong bộ máy công quyền ở các tỉnh, thành phố.
Lấy phiếu tín nhiệm, việc làm rất có ý nghĩa trong vấn đề là xây dựng đội ngũ cán bộ của chúng ta.
Ngày càng trong sạch, vững mạnh và phấn đấu đạt được cái yêu cầu, tức là ngang tầm với nhiệm vụ mà nghị quyết Trung ương 7 đã đề ra.
Tôi thấy là cái lấy phiếu tín nhiệm đối với các chức danh do Hội đồng nhân dân hoặc Quốc hội bầu phê chuẩn.
Trong thời gian vừa qua thì làm rất là tốt.
Và cũng là những cái tiếng chuông cảnh báo đối với các chức danh do Quốc hội, Hội đồng Nhân dân bầu phê chuẩn.
Nếu những người đó là tín nhiệm thấp thì để họ còn cố gắng, họ phấn đấu tốt hơn.
Mục đích của việc lấy phiếu tín nhiệm là để người cán bộ được đảng cử, dân bầu có dịp soi dọi.
Xem xét lại mình một cách cụ thể, có cơ sở thực tế từ số phiếu tín nhiệm cao hay thấp.
Qua đó giúp đội ngũ những người đứng đầu.
Các cơ quan, địa phương, đơn vị thấy được điểm yếu, mặt hạn chế để có hướng khắc phục, tự hoàn thiện bản thân.
Đây đồng thời cũng là một hình thức giám sát cán bộ được coi là khá hiệu quả.
Bỏ phiếu tín nhiệm là một hình thức giám sát.
Kiểm soát người đứng đầu, kiểm soát tư lệnh ngành, nó có tác dụng rất tốt nếu chúng ta làm đúng.
Nhưng nếu chúng ta làm không khách quan, không trung thực, không chính xác.
Thì nó lại là lực cản.
Cho nên tôi cho rằng là bỏ phiếu là một hình thức rất tốt trong giám sát.
Cái đúng ở đây là bỏ phiếu tín nhiệm để giúp người đã công tác, đã làm việc tốt rồi.
Có thêm động lực làm tốt hơn nữa với số phiếu tín nhiệm cao.
Với những người chưa tốt, tín nhiệm thấp thì nỗ lực hơn nữa trong gánh vác trách nhiệm được giao.
Bỏ phiếu tín nhiệm không nhằm để loại trừ ai cả.
Hướng chủ đạo là vậy.
Tuy nhiên, cũng cần phải thống nhất quan điểm là những ai tín nhiệm thấp quá.
Thì cũng nên tính tới khả năng thay thế.
Hoặc ít nhất là không nên cơ cấu vào nhân sự cấp ủy trong nhiệm kỳ tới.
Bởi tại thời điểm này, các địa phương, cơ quan, đơn vị.
Đang tiến hành quy hoạch nhân sự cấp ủy.
Chuẩn bị cho Đại hội Đảng các cấp tiến tới Đại hội 13 của Đảng. Bỏ phiếu là để lựa chọn người tốt, người tài. Có người mà uy tín thấp thì dứt khoát chúng.
Người ta cái công việc là phù hợp, bây giờ không đủ năng lực làm như vậy thì rõ ràng nó là lực cản của đất nước chứ làm sao phải là sự phát triển của đất nước.
Anh phiếu quá thấp, mà thấp không phải vì khách quan.
Mà thấy chủ quan của anh thì dứt khoát chúng ta phải thay thế.
Nếu mà lấy phiếu tín nhiệm mà những người đó có phiếu tín nhiệm thấp.
Thì theo tôi là không cơ cấu.
Và cũng một là chỉ cảnh báo để các đồng chí sẽ làm tốt hơn.
Nhưng đồng thời cũng là căn cứ để cơ cấu hay không cơ cấu.
Đối với những người đó.
Nhưng theo tôi là một là các cơ quan có thẩm quyền không nên cơ cấu.
Các đồng chí đó vào cái vị trí đó.
Và thứ hai là bản thân cái người mà có phiếu tín nhiệm thấp ấy,
Thì cũng phải nên có cái văn hóa từ chức.
Trên thực tế, việc lấy phiếu tín nhiệm chỉ là một trong các giải pháp.
Để cấp có thẩm quyền xem xét, đánh giá cán bộ.
Còn để lựa chọn một ai đó đưa vào cấp ủy khóa tới.
Cần có thêm các hình thức, biện pháp đánh giá.
Nhưng cần phải coi kết quả lấy phiếu tín nhiệm vừa qua.
Là chỗ dựa, là cơ sở quan trọng để xem xét và quyết định.
Nếu không, việc lấy phiếu tín nhiệm sẽ không có đóng góp thiết thực.
Vào việc xây dựng đội ngũ cán bộ các cấp.
nhất là cấp chiến lược, có đủ phẩm chất, năng lực.
và uy tín ngang tầm nhiệm vụ.